Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu cùng lãnh đạo các bộ ngành, các cơ quan của Quốc hội.
Và những người đã từng học tập, sinh sống tại nước Nga đã tham dự buổi gặp mặt nhân dịp kỷ niệm 102 năm Cách mạng tháng 10 Nga.
Đây là một trong những sự kiện do nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nga phối hợp tổ chức với Đại sứ quán Liên bang Nga tại Việt Nam.
Cùng với quan hệ hai nước, quan hệ giữa hai quốc hội cũng không ngừng được củng cố và phát triển tốt đẹp.
Tại các diễn đàn nghị viện khu vực và quốc tế.
Cuộc gặp mặt hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga năm nay là dịp để các đại biểu ôn lại những kỷ niệm sâu sắc giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Kinh nghiệm thực tiễn trong công tác đối ngoại, kế hoạch thực hiện và hoạt động giao lưu hai nước.